Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã cho biết vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp hai bị can cùng trú tại quận Liên Chiểu.
Bao gồm Phan Phú Đông 33 tuổi và Lê Thiên Tú 43 tuổi cùng về hành vi trộm cắp tài sản.
Qua đấu tranh, cả hai đối tượng này khai nhận vừa đến đường Bào Năng thì thấy một container không có người trông coi.
Liền tìm cách cắt khóa và trộm cắp phần lớn các vật liệu dùng cho việc xây dựng.
Và toàn bộ số tài sản trộm cắp này, Đông và Tú đã dùng xe bò lấy trộm được ở gần đó vận chuyển về nhà cất giấu.
Tại cơ quan công an, cả hai thừa nhận vì không có việc làm ổn định nên thường dạo quanh các khu vực dân cư.
Thấy người dân sơ hở thì trộm cắp tài sản, bán đi lấy tiền tiêu xài cá nhân.